Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang đã áp dụng biện pháp hạn chế tụ tập đông người, dừng các hoạt động văn hóa thể thao du lịch.
Bắt đầu từ giờ ngày 14 tháng 7 cho đến hết ngày 30 tháng 7.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang quyết định thực hiện theo tinh thần chỉ thị số 15 CTTG.
Trên phạm vi toàn tỉnh trong vòng 17 ngày kể từ giờ ngày 14 tháng 7 cho đến hết ngày 30 tháng 7.
Theo nguyên tắc không tụ tập quá 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng.
Thực hiện nghiêm yêu cầu 5K, đặc biệt đeo khẩu trang, khai báo y tế trung thực.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang áp dụng biện pháp hạn chế tụ tập đông người.
Bắt đầu từ giờ ngày 14 tháng 7.
Dừng các hoạt động nghi lễ tôn giáo tín ngưỡng có tập trung 20 người trở lên.
Tại các cơ sở tín ngưỡng thờ tự, dừng tất cả các hoạt động văn hóa thể thao.
Giải trí tại các địa điểm công cộng, dừng đối với các hoạt động đón khách tham quan du lịch.
Tại các khu điểm du lịch, di tích, cơ sở tôn giáo trên địa bàn.